Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Tôi là Dương Trang, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, sáng nay Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Phước bắt giữ hai đối tượng.
Huỳnh Nhật Hào và Trần Văn Thắng cùng chú tại huyện Bù Đốp cùng với tăng vật là 100 kg pháo lậu.
Để điều tra và làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng cùng ngày, lực lượng công an phát hiện hai thanh niên điều khiển xe máy.
Phía sau chở hai bao tải màu xanh có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra thì đã phát hiện phía trong các bao tải màu xanh có chứa các hình hộp chữ nhật.
Và chữ nước ngoài được xác định là pháo có tổng trọng lượng 100 kg.
Khai thác nhanh, hai đối tượng khai nhận toàn bộ số pháo trên được mua trôi nổi.
Ở khu vực biên giới huyện Bù Đốp, sau đó mang về địa bàn để tiêu thụ.
Thời điểm sát Tết Nguyên đán thì nhu cầu hàng tiêu dùng, thực phẩm ngày càng tăng cao.
Cũng là lúc mà hàng kém chất lượng cũng như là hàng không rõ nguồn gốc trà trộn thâm nhập vào thị trường.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã tăng cường kiểm tra các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Qua đó thì thu giữ số lượng lớn hàng hóa không có nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra hộ kinh doanh của anh Phùng Văn Ninh ở thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình.
Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện số lượng lớn xúc xích không có hóa đơn chứng tử hợp pháp theo quy định.
Cơ quan công an đã thu giữ 367 túi ni lông đựng xúc xích, trên bao bì có chữ Trung Quốc.
Với tổng trọng lượng 917,5 kg, ước tính giá trị hàng hóa gần 40 triệu đồng.
Theo chủ hộ kinh doanh, số xúc xích trên chủ yếu sẽ tiêu thụ tại địa bàn huyện Lộc Bình.
Trong dịp Tết và các lễ hội đầu xuân.
Thưa quý vị, vào thời điểm Tết Nguyên đán đang đến gần.
Cũng là thời điểm mà lượng tiêu thụ thực phẩm tăng cao.
Đặc biệt là đối với thịt bò, một loại thực phẩm được ưa chuộng trong bữa ăn của mỗi gia đình.
Sau khi ghi nhận các thông tin phản hồi liên quan đến việc thịt bò nhập khẩu không đảm bảo chất lượng.
Và có chứa hàm lượng sabutamol vượt ngưỡng quy định.
Thì phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an thành phố Hà Nội.
Đã tăng cường công tác kiểm tra vệ sinh tại các cơ sở giết mổ bò nhập khẩu.
Ngay từ khâu giết mổ, vận chuyển đến tiêu thụ.
Nhằm đảm bảo lượng thịt động vật được tiêu thụ là sản phẩm thịt sạch, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đây là một cơ sở giết mổ bò tại thôn Xảo Hạ, xã Quang Lãng, huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra về chất lượng, điều kiện vệ sinh thú y.
Cũng như công tác giết mổ tại cơ sở.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Công an huyện Phú Xuyên.
Và Chi cục Chăn nuôi và Thú y Hà Nội.
Để phối hợp lấy hai mẫu nước tiểu bò và test nhanh để xác định chất sabutamol.
Qua test nhanh thì kết quả cho ra là 2 trên 2 mẫu âm tính với sabutamol.
Bên cạnh đó thì đoàn kiểm tra cũng phát hiện là cơ sở còn một số tồn tại.
Đó là về điều kiện vệ sinh thú y, kiểm soát giết mổ.
Các hành vi trên thì đoàn cũng đã lập kiểm tra và lập biên bản xử lý vi phạm hành chính.
Để theo quy định.
Cũng tại huyện Phú Xuyên, lực lượng chức năng cũng tiến hành kiểm tra tại các cơ sở giết mổ bò.
Và phương tiện vận chuyển bò nhập khẩu tại các điểm tập kết.
Thời điểm kiểm tra, các mẫu xét nghiệm cho về kết quả âm tính bằng phương pháp test nhanh.
Và hàm lượng sabutamol dưới 5 ppb bằng phương pháp phân tích định lượng.
Tức là mọi chỉ số đều trong ngưỡng cho phép, thịt bò đủ điều kiện để lưu thông trên thị trường. Đồng hành cùng.
Trong công tác kiểm tra, Chi cục Chăn nuôi và Quản lý Thú y Hà Nội cũng đưa ra những đánh giá về mặt chuyên môn.
Trong công tác kiểm tra tồn dư sabutamol trong thịt bò nhập khẩu tại các cơ sở giết mổ. Qua thông tin của bên phối hợp với công an thì kết quả mặc dù chúng tôi.
Kết quả là tốt, cũng có cái mức độ an toàn, nhưng mà chúng tôi vẫn cho rằng là trong cái điều kiện là chăn kinh doanh giết mổ như hiện tại, giết mổ nhỏ lẻ vẫn còn nhiều, việc kinh doanh cái sản phẩm mà với đa dạng từ các nguồn về thì cái nguy cơ mất an toàn thực phẩm, nguy cơ mà sử dụng cái chất cấm vẫn có thể xảy ra.
Cho nên trong thời gian tới tiếp tục phải tăng cường kiểm tra giám sát.
Hai nữa là đối với cả người tiêu dùng thì chúng tôi cũng khuyến cáo rằng là sử dụng những sản phẩm.
Mà ở những cái cơ sở đã được kiểm soát của thú y, ở những cơ sở mà chính quyền cho phép.
Để đảm bảo vấn đề chất lượng thực phẩm dịp cuối năm, lực lượng chức năng đã có những kế hoạch.
Tăng cường kiểm tra, xử phạt và tiêu hủy đối với các sản phẩm không đạt chất lượng nếu có.
Bên cạnh đó, người tiêu dùng cũng nên cẩn trọng, lựa chọn sử dụng thực phẩm mua từ các cơ sở có uy tín.
Để đảm bảo sức khỏe cho bản thân và gia đình một cách chủ động.
Thưa quý vị, một cơ sở sản xuất và chế biến nội tạng động vật vi phạm nghiêm trọng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Quy mô lớn nằm biệt lập ngay cạnh sông Lục Lầm, thành phố Móng Cái.
Vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với công an thành phố Móng Cái.
Và các ngành chức năng triệt phá.
Cơ sở sản xuất và chế biến nội tạng động vật lòng lợn.
Ở trên rộng 1.000 m hai thuộc khu 5, phường Hải Hòa, thành phố Móng Cái.
Do một người nước ngoài làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 4 tấn lòng lợn đông lạnh để dưới nền đất.
Để chờ giã đông và các dụng cụ chứa nội tạng động vật ngâm dung dịch bốc mùi hôi thối.
Mở rộng kiểm tra thì lực lượng chức năng phát hiện tiếp 8 tấn lòng lợn khác để trong bao dứa bốc mùi hôi thối.
Và 13 tấn phụ gia.
Quá trình kiểm tra thì chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số nội tạng trên.
Cũng như giấy kiểm định thú y đối với một số những thực phẩm khác và nguyên liệu khác.
Các chất phụ gia dùng trong hoạt động chế biến lòng lợn.
Thưa quý vị, Chính phủ đã giao Bộ Công Thương nghiên cứu đề xuất tăng giá điện của EVN.
Để xây dựng lộ trình tăng giá hợp lý.
Và đó là tác động nhỏ nhất tới các đối tượng.
Đây là thông tin được Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải đưa ra.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ vào tháng 12 năm 2022.
Diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Tại buổi họp báo, Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải.
Đã cung cấp thông tin về đề xuất của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Trong việc tăng giá điện.
Đề xuất này diễn ra trong bối cảnh EVN ước lỗ 30.000 tỷ đồng.
Năm nay, do giá nhiên liệu tăng cao.
Khi đó, 4 năm qua, giá điện chưa được điều chỉnh. Tại cái quyết định số 24 của Thủ tướng Chính phủ thì đã quy định rất rõ là cái thời gian điều chỉnh giá.
Bán điện bình quân tối thiểu là 6 tháng kể từ lần điều chỉnh giá điện gần nhất để phản ánh sự biến động khách quan của chi phí nêu trên. Mà như hiện nay chúng ta đã biết, cái lần điều chỉnh giá điện lần cuối cùng là vào ngày 20 tháng 3 năm 2019. Như vậy đến tháng 3 này là 4 năm rồi.
Chúng ta vẫn chưa điều chỉnh giá điện. Do giá điện có tác động lớn đến kinh tế vĩ mô, người dân nên việc điều hành giá điện cần phải được tính toán, đánh giá, cân nhắc rất kỹ lưỡng và đầy đủ cái sự tác động. Liên quan tới kiến nghị của EVN cần có cơ chế điều chỉnh giá điện như giá xăng dầu.
Quan điểm của Bộ Công Thương cho rằng.
Giá điện có đặc thù khác giá xăng dầu.
Nên khó điều chỉnh giá điện như giá xăng dầu.
Chi phí sản xuất kinh doanh điện là có sự phụ thuộc cao.
Vào các mùa trong năm.
Vào giai đoạn mùa mưa thì lượng nước.
Về các cái hồ thủy điện nhiều.
Và các nhà máy thủy điện.
Thì có chi phí phát điện thấp.
Thì được huy động điều độ phát nhiều.
Dẫn đến tổng chi phí sản xuất kinh doanh điện.
Là thấp hơn so với cái mùa khô.
Khi mà chúng ta phải huy động nhiều hơn.
Các nguồn điện.
Nguồn nhiệt điện có giá đắt hơn.
Do nhà máy thủy điện không có đủ lượng nước.
Để phát điện.
Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải cho biết.
Ở Việt Nam, giá than nhập khẩu.
Cung cấp cho sản xuất điện 10 tháng năm 2022.
Tăng tới 150.
So với cùng kỳ năm 2021.
Giá than trộn của hai nhà máy trong nước.
Cũng tăng hơn 50%.
Hiện nay, Chính phủ đã giao Bộ Công Thương.
Phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Nghiên cứu phương án đề xuất của EVN.
Theo đúng quy định 24.
Để xây dựng lộ trình tăng giá điện.
Trên cơ sở đánh giá, cân nhắc kỹ lưỡng.
Theo thống kê tại một số thành phố lớn.
Như là thành phố Hà Nội hay là thành phố Hồ Chí Minh.
Dịp Tết Dương lịch.
Ở nhiều siêu thị thì lượng khách giao dịch.
Tăng khoảng 30% so với ngày thường.
Các siêu thị chia sẻ lý do giao dịch tăng cao.
Do năm nay Tết đến sớm hơn năm trước.
Nên tâm lý người dân có xu hướng.
Mua sắm hai trong một.
Nghĩa là mua sắm Tết Dương lịch.
Và mua một số hàng hóa có giá ưu đãi tốt.
để chuẩn bị sẵn cho tết cổ chuyến hai nghìn hai mươi ba
2023. Hình thức mua sắm cũng được khách hàng đa dạng.
Từ sử dụng dịch vụ đi chợ hộ.
Đến mua hàng qua nền tảng số.
Tuy nhiên, ưa chuộng nhất vẫn là mua hàng trực tiếp.
Giá hoa tươi thường tăng mạnh trong những dịp cận Tết.
Tuy nhiên thì năm nay.
Trong những ngày cận kề Tết Quý Mão 2023.
Giá hoa ly lại bất ngờ giảm mạnh.
Cụ thể loại ly kép hồng đậm.
Hàng loại A.
Từ 5 đến 7 bông một cành.
Giá giảm còn 260 đến 280 nghìn đồng 10 cành.
Hoa ly kép trắng viền hồng.
Loại 5 đến 7 bông một cành.
Giá giảm còn 190 đến 200 nghìn đồng.
Bó năm cành.
Lứa hoa ly vừa rồi.
Các nhà vườn trồng.
Để cắt bán phục vụ thị trường Tết Quý Mão.
Tuy nhiên thì mùa đông năm nay.
Thời tiết thất thường.
Thế nên là hoa ly đồng loạt bung nở sớm.
Nhà vườn không thể giữ hoa đến Tết.
Đành phải cắt bán.
Đây là lý do mà hoa ly bất ngờ giảm giá.
Trái ngược hoàn toàn với xu hướng của thị trường hoa Tết.
Được mệnh danh là thủ phủ.
Quất cảnh nức tiếng.
Tại khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Năm nay những người dân trồng quất.
Tại xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Rất phấn khởi vì quất được mùa và giá cao.
Hiện những cây quất đẹp nhất.
Đang được trưng bày tại ngày hội quất cảnh Cẩm Hà diễn ra trong 2 ngày, ngày mùng 3 và ngày mùng 4 tháng 1. Tức là hàng năm chiếu lệ là ông bà chúng ta làm cái vật cho nó đẹp. Nhưng mà
diễn ra trong hai ngày
ngày ba và ngày bốn tháng một
hầu hết những cây quật
Hầu hết những cây quật được trưng bày ngày hôm nay.
Thì đã được thương lái thu mua của người dân.
Ngay tại tận vườn.
Và điều đáng mừng là so với mọi năm.
Thì số lượng quật tương đương.
Trong khi đó, giá lại tăng cao từ 30 đến 50%. Năm nay là chú làm 500 cây, chú đã bán sạch vườn rồi. Số chú đem ra đây cũng bán rồi để đem ra triển lãm cho mùa.
Mọi người để mà.
Cho nên quật năm nay là rất đắt.
Gió cô nhất cái quay quật hiện nay mà Cẩm Hòa mình á.
Cây cô nhất là cả khoảng là như là 100 trại như vậy.
Là mỗi chậu có thể là từ 30 đến 25 đến 30 triệu.
Còn bình quân của nó là thành 2,5 triệu.
Triệu là nhiều.
Còn số quật nhỏ là 1 triệu.
Cái điều kiện khó khăn của dịch bệnh.
Cho nên là về mặt thu nhập đời sống.
Cũng có thể là nó phần nào nó ảnh hưởng.
Bây giờ từ từ từng bước phục hồi trở lại.
Thì như vậy giá cả có thể nó khác.
Cộng vào đó thì.
Cái chi phí đầu vào.
Cũng như là một mặt khác.
Là cái chất lượng của cái cây quất cảnh.
Thì năm này nó tốt hơn.
Riêng ở xã Cẩm Hà này khoảng 55.000 chậu.
Còn mà tính toàn thành phố.
Là khoảng hơn 70 ngàn.
Chú rất mừng.
Mừng vì đây là một cái cảnh của địa phương.
Cây quật rất là đẹp.
Với thị hiếu thị trường là không chỉ bàn nữa.
Mà cái gió quật năm nay.
Nó vẫn rất là cao.
ví dụ cái gió anh đẹng húa
Có thể là gần như là lên nửa tiền.
Đó cho nên bà con nông dân cũng phấn khởi như vậy.
Tiếp theo xin mời quý vị.
Cùng theo dõi các tin tức kinh tế.
Đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
xin chào quý vị
Xin chào quý vị.
Đang theo dõi các tin tức trong Kinh tế phương Nam.
Trong ngày 4 tháng 1, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Đồng loạt ra quân kiểm tra hành chính các phương tiện vận tải.
Tại một bãi xe trên địa bàn của phường Tân Định.
Và phát hiện tạm giữ 130 tấn đường nhập lậu.
Qua kiểm tra 4 xe ô tô đầu kéo và thùng xe, lực lượng công an phát hiện.
Các xe này đang chở tổng cộng 130 tấn đường loại 50 kg mỗi bao.
Trên bao bì in chữ nước ngoài giá trị hơn 2,7 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, các tài xế chưa xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ hợp pháp của số đường nói trên.
Làm việc với cơ quan công an, các tài xế cho biết.
Nhận chở thuê số đường trên từ cơ khẩu Hoa Lư tỉnh Bình Phước.
Khi về đến bãi xe trên địa bàn phường Tân Định, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện tạm giữ.
Lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ hai xe ô tô đầu kéo.
Hai sơ mi rơ móc, hai xe ô tô tải, 130 tấn đường để tiếp tục xác minh làm rõ.
Còn công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện bắt giữ 3 phương tiện.
Có hành vi khai thác thủy sản trái phép trên kênh Hồng Ngự, Vĩnh Hưng.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân, công an thành phố Hồng Ngự tiến hành kiểm tra ba phương tiện.
Đều không có số đăng ký.
Trong đó có hai phương tiện sử dụng sung điện và một phương tiện sử dụng kích cỡ mắt lưới nhỏ.
Để đánh bắt thủy sản trái phép.
Công an thành phố Hồng Ngự tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Cùng một số tăng vật có liên quan.
Đây là khu vực chính quyền địa phương đã cấm biển báo, cấm đánh bắt thủy sản với mọi hình thức.
Nhằm bảo vệ và tái tạo nguồn lợi thủy sản tự nhiên.
Nông dân nuôi cá lóc ở tỉnh Trà Vinh đang vào kỳ thu hoạch tập trung cuối mùa vụ.
Năm nay giá cả thương phẩm đang được thương lái thu mua cao khiến bà con phấn khởi.
Hiện giá thu mua cá lóc giao động từ 45 đến 48 đồng một kg.
Cao hơn so với thời điểm tháng 11 năm 2022 từ 5.000 đến 8.000 đồng kg.
Với mức giá cá lóc thương phẩm hiện tại, người nuôi có lãi bình quân khoảng 13.000 đồng.
Đến 15 đồng kg, tương đương 40 50 triệu đồng trên 1.000 m2 mặt nước.
Theo một số hộ dân, năm 2022, tuy giá thức ăn dành cho cá tăng cao, bình quân khoảng 5.000 đồng một kg.
So với năm 2021. Nhưng bù lại, giá cá trong 3 tháng cuối năm ổn định ở mức bình quân.
Đồng kg đến 48 đồng kg nên người nuôi đều có lãi.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Trà Cú cho biết.
Toàn huyện có hơn 1.520 hộ nuôi cá lóc với diện tích gần 450 hectare, tăng gần 100 hectare so với năm trước.
Tổng sản lượng cá lóc thương phẩm thu hoạch năm 2022 ước đạt 46.250.
Diện tích nuôi cá lóc tăng là do nông dân chuyển đổi diện tích đất trồng mía sang đào ao nuôi cá.
Kết hợp trồng cỏ nuôi bò. Đây là mô hình tăng thêm thu nhập do nông dân tận dụng được diện tích đất bờ ao trồng cỏ để chăn nuôi.
Từ tháng 12 năm 2022 đến nay.
Giá heo hơi tại khu vực phía Nam liên tiếp giảm, hiện đã ở mức 50.000 đồng một kg, tương đương giảm từ 15 đến 20% so với 2 tháng trước đó.
Giá heo hơi ngày 4 tháng 1 giao động trong khoảng 50 đến 53 đồng một kg.
Trong đó Bến Tre là tỉnh thu mua heo hơi với giá 50 đồng một kg, thấp nhất khu vực.
Thông tin từ Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai, giá heo hơi tại khu vực Đông Nam Bộ dao động quanh mức 51.000 đến 54.000 đồng kg.
Heo hơi ngon giá khoảng 71 đến 73 đồng một kg.
Trung bình giá giao động khoảng 64.000 đến 70.000 đồng kg.
Đặc biệt heo xấu, heo mỡ quá trọng lượng, giá dưới 50.000 đồng đến 55.000 đồng một kg.
Theo Cục Xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, đánh giá năm 2022, giá heo hơi duy trì ổn định trong nửa đầu năm.
Ở mức trung bình 55.000 đồng một kg, sau đó tăng đáng kể trong tháng 7 và tháng 8 và đạt mức cao nhất là 75.000 đồng một kg.
Tuy nhiên, mức giá này chỉ duy trì trong một thời gian ngắn, sau đó giá giảm trở lại.
Giá thịt heo hơi giảm khiến nhiều hộ chăn nuôi nhỏ lẻ đối mặt với nguy cơ thua lỗ.
Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm HOSE vừa công bố danh sách 65 mã chứng khoán không đủ điều kiện giao dịch ký quỹ trong quý 1 năm 2023.
Tăng thêm 3 mã so với danh sách công bố hồi đầu quý tư năm 2022.
Phần lớn danh sách là các cổ phiếu quen thuộc nằm trong diện bị cảnh báo hoặc kiểm soát như CIG, DLG, DXV, HNG.
HOT, HU1, HU3. Xuất hiện trong danh sách tiếp tục là nhóm cổ phiếu hệ sinh thái FLC như FLC, GAB, HAI, AMD.
Về nguyên nhân bị cắt margin quý 1 năm 2023, cổ phiếu GAB mới đây đã bị HOSE chuyển sang diện kiểm soát từ ngày 5 tháng 1 năm 2023.
FLC và HAI đang thuộc diện đình chỉ giao dịch, chưa rõ thời gian trở lại sàn.
Thuộc diện hạn chế giao dịch do chậm công bố báo cáo tài chính bán niên năm 2022, tương tự như cổ phiếu AMD, mã chứng khoán ngành bất động sản khu công nghiệp.
LHG, Long Hậu tiếp tục bị HOSE cắt margin trong quý 1 năm 2023 do chậm công bố báo cáo tài chính.
Ngoài ra, cổ phiếu HVN của Vietnam Airlines, AST của Tesco vẫn bị cắt margin do đang trong diện kiểm soát của HOSE.
HAG của Hoàng Anh Gia Lai dù đã chuyển từ diện kiểm soát sang diện cảnh báo từ tháng.
10 năm 2022, song tiếp tục bị cắt mangin.
Bên cạnh đó, danh sách 65 cổ phiếu không được giao dịch ký quỹ, còn một số mã có thời gian niêm yết dưới 6 tháng nên chưa thể tham gia giao dịch margin.
Mặc dù các ngành chức năng đã chủ động xây dựng kịch bản điều tiết, điều hành giá, đặc biệt là các mặt hàng thiết yếu phục vụ cho Tết.
Tuy nhiên, do chịu nhiều tác động tiêu cực từ đại dịch Covid-19 cùng với hàng loạt chi phí đầu vào gia tăng.
Nên áp lực tăng giá hàng hóa hiện nay là không tránh khỏi.
Cho đến thời điểm hiện nay, tình hình mua sắm của người tiêu dùng vẫn chưa tăng cao.
Sức mua của người tiêu dùng ở thị trường Tết năm nay vẫn là một ẩn số khi người lao động chưa biết tình hình lương thưởng ra sao.
Cho nên dù nguồn cung, nhiều sản phẩm phục vụ Tết khá dồi dào.
Song người dân lại phải tính toán chi tiêu hàng ngày khi hầu hết các mặt hàng thực phẩm đều tăng từ.
5 đến 10%. Năm vừa rồi dịch kinh tế nó không ảnh hưởng nhiều, nhưng mà năm nay thực sự là kinh tế ảnh hưởng rất nhiều.
Sau khi dịch bắt đầu nó mới ngấm, nó mới thấm tính kinh tế.
Bắt đầu mới thấy là phải rất là cẩn trọng khi chi tiêu mua sắm cho Tết.
Thật lòng là chị tiết kiệm hơn, chị không nghĩ đến chuyện là mua quà tặng gì nhiều hết.
Nhưng mà mình vẫn phải mua một ít một đồ để trong gia đình đó, giống như là có hạn chế.
Như mọi năm này chị sẽ mua quà tặng rất là nhiều.
Nhưng mà năm nay thì thật lòng là cũng bớt quà lại.
Chỉ có mua đồ trong nhà để có khách tới thì mình có để mình mời thôi.
Không chỉ người dân lo lắng vì áp lực tăng giá chi tiêu cuối năm.
Mà ngay cả các doanh nghiệp cũng thấp thỏm lo âu.
Theo phản ánh của các nhà thầu xây dựng, giá vật liệu xây dựng tăng từ 10 đến 15% trong nhiều tháng qua.
Và được dự báo sẽ tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Trước đà tăng như vũ bão của chi phí đầu vào, nhiều doanh nghiệp rơi vào nghịch lý.
Đơn hàng không thiếu, nhưng họ phải cần cân nhắc khi nhận thêm các đơn hàng mới.
Bởi doanh nghiệp không dễ thuyết phục được đối tác điều chỉnh tăng giá trong thời gian ngắn.
Có những cái nguồn sơn của chúng tôi nó cũng tăng đến 30%.
Vậy thì với cái nguyên vật liệu tăng như vậy thì các doanh nghiệp rất là khó khăn.
Chúng tôi không phải là lúc nào cũng nhận được cái sự hỗ trợ từ phía khách hàng.
Khách hàng thì san sẻ, chia sẻ nhưng nó chỉ là một phần nào đó thôi.
Còn nếu như chúng tôi cứ tăng giá.
Thì đồng nghĩa việc là khách hàng cũng sẽ phải đi tìm một cơ hội khác.
Tìm được một cái nhà cung cấp khác khi mà tôi không ổn định được về giá cả.
Theo các chuyên gia, việc giữ giá hiện nay của các doanh nghiệp là rất khó khăn.
Có những doanh nghiệp để giữ khách hàng và tăng sức mua thì phải chấp nhận lỗ.
Nguyên nhân chính của đà tăng giá là chi phí nguyên liệu đầu vào.
Tất cả các lĩnh vực từ thức ăn chăn nuôi, phân bón, vật liệu xây dựng.
Đến chi phí vận chuyển logistics, xăng dầu trong nước đều tăng mạnh.
Nguyên nhân chính vẫn là do cái việc mà đứt gãy chuỗi cung ứng toàn cầu và các doanh nghiệp.
Rất là khó khăn trong việc mà tiếp cận được cái nguồn nguyên vật liệu giá rẻ.
Và một cái yếu tố nữa trong năm vừa qua thì chúng ta thấy được rằng là.
Cái tác động của giá dầu đến cái phần đầu vào của doanh nghiệp.
Và tất cả những cái đó thì nó làm cái chi phí của doanh nghiệp nó tăng lên.
Một cái yếu tố chi phí doanh nghiệp nữa đó là lãi vay.
Chúng ta thấy là hiện nay thì cái mức mà lãi vay của doanh nghiệp thì nó đang rất là cao.
Tất cả những cái yếu tố đó nó làm cho làm tăng cái tổng chi phí của doanh nghiệp lên.
Và buộc là doanh nghiệp phải tăng giá bán đầu ra.
Trong năm 2023 dự báo còn nhiều khó khăn thách thức, đặc biệt là dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Tình hình cung cầu, giá cả các mặt hàng nguyên vật liệu thiết yếu dự kiến còn nhiều biến động phức tạp khó lường.
Đòi hỏi công tác quản lý, điều hành và bình ổn giá cần tiếp tục chú trọng tăng cường.
Nhằm tạo nền tảng thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Trong thời gian qua, dù các cơ quan chức năng và truyền thông liên tục cảnh báo.
Nhưng nhiều người vẫn vay tiền từ các app, các ứng dụng cho vay online, hoạt động kiểu tín dụng đen với lãi suất cao.
Có cầu ắt có cung.
Vì thế các app dạng này vẫn nở rộ không ngừng.
Những phản ánh ngay sau đây cũng sẽ kết thúc những tin tức kinh tế phương Nam ngày hôm nay. Chỉ cần gõ từ khóa vay online trên Google, trong 0,6 giây có tới hơn 49 triệu kết quả tìm kiếm liên quan. Với từ khóa app vay online cũng có hơn 29 triệu kết quả tìm kiếm trong 0,37 giây. Nổi trội hiện nay như OnCredit, Dr. Đồng, Vi Đồng, Ơi Vay.
Những con mồi mà các app tài chính, công ty tài chính hướng đến là những người cần tiền nhanh chóng để giải quyết công việc, những người không có tài sản đảm bảo khoản vay.
Thời gian vay, thời gian thanh toán, lãi suất tính ra có thể phù hợp.
Nhưng người vay lại bất ngờ khi biết số tiền phí tư vấn dịch vụ cao gấp hàng trăm lần lãi suất.
Tổng cộng là 4 app.
Về đồng là 8 triệu với lãi là 10 triệu 400 ngàn.
Và on credit 8 triệu với lãi là 9 triệu 528 ngàn.
Còn đốc cho Đồng là 4 triệu với lãi là 4.
Lãi và phí là 4.700.000.
Còn cái vay là 4,5 triệu.
Lãi và phí là 5 triệu mấy.
Và em có đi làm thêm nhưng mà chỉ tầm 2-3 triệu đủ để trả gốc thôi chứ không có lãi được.
Theo tìm hiểu, thực chất các app cho vay chỉ là đơn vị trung gian kết nối giữa khách hàng có nhu cầu vay và bên cho vay.
Đại diện app Uncredit cho biết, thực chất mình chỉ là đơn vị trung gian kết nối giữa khách hàng và công ty.
Và bên cho vay là.
Công ty Lợi Tính.
OnCredit ở giữa sẽ hưởng lợi khoản được gọi là phí tư vấn dịch vụ.
Vậy nhưng phí tư vấn dịch vụ của OnCredit siết người vay ở chỗ, thay vì người vay chỉ mất một lần phí tư vấn dịch vụ.
Nhưng ở đây đối với một khoản vay, ngày nào người vay cũng sẽ bị cộng thêm chi phí này.
On Grid em sẽ là bên là gọi là bên có cái vận hành cái app và cái hệ thống để giới thiệu khách hàng.
Như hồi nãy em nói là giới thiệu khách hàng, kết nối khách hàng đến với người cho vay.
Thì bên em là cái bên ở giữa, là bên trung gian đó.
Bên em sẽ nhận phí tư vấn.
Còn cái lãi suất sẽ là do bên đơn vị cho vay.
Cái lãi này đang tính là 0.04% một ngày ấy nhỉ?
Thì anh phải nhân với 365 thì nó mới ra là 14,6% một năm.
Còn cái phí tư vấn nó cũng sẽ là 2 1.7 mấy.
Ngày. 10 ngày là 1.496.000 đó.
Theo các chuyên gia, hiện nay tình trạng người dân vay online bị tính lãi suất cao ngất ngưỡng.
Và bị đòi nợ khủng bố xảy ra rất nhiều, đặc biệt giai đoạn cận Tết.
Hàng loạt các công ty tài chính, các app cho vay nở rộ trên không gian mạng.
Với hình thức vay dễ dàng, các khoản tiền vay xuất phát ban đầu chỉ từ 500.000 đồng.
Sau đó tính điểm tín nhiệm dần dần, dẫn dụ chào mời người vay đến con số vài triệu rồi hàng chục triệu đồng.
Từ đó người vay bị cuốn vào những khoản vay dễ dàng, không cần phải có tài sản thế chấp.
Nhưng họ không biết là chính họ đang trở thành con mồi của các app tài chính, công ty tài chính cho vay.
Các cái app này nó phát triển một cách tự phát, tràn lan.
Và ở Việt Nam thì các cái cơ chế chính sách liên quan tới quản lý các cái app này.
Là nó chưa có rõ ràng.
Chính vì vậy cái việc thiếu kiểm soát và các cái chính sách nó chưa rõ ràng.
Nó dẫn đến rất nhiều hệ lụy trong cái việc mà những cái người tiếp cận cái nguồn vốn tín dụng này.
Ví dụ như theo quy định của Việt Nam chúng ta thì ví dụ như.
Lãi suất mà áp lãi suất quá hạn là trên là 150% là tối đa.
Tuy nhiên, đối với các cái app này thì nó không có tuân theo những cái quy định.
Theo cái luật của tổ chức tín dụng của chúng ta như vậy.
Cũng theo chuyên gia này, các app tín dụng đen thường không có hợp đồng thỏa thuận.
Không có tài khoản trên website.
Để khách hàng đăng nhập theo dõi hợp đồng của mình.
Hợp đồng ký nếu có, chỉ có bên cho vay dưới hợp đồng này.
Khách hàng không được giữ cũng như không biết rõ những điều kiện điều khoản trong đó.
Các tổ chức cho vay bất hợp pháp sẽ không giải ngân 100% số tiền khách hàng đề nghị vay.